Ngày 3 tháng 12 tại Hà Nội, Hội hữu nghị Việt Nam Đan Mạch và Đại sứ quán Đan Mạch đã tổ chức.
Trao giải cuộc thi vẽ tranh Đan Mạch trong mắt em 2019 với chủ đề.
Rác không chỉ khuyến khích tinh thần hội họa, nâng cao nhận thức về môi trường cho các em nhỏ.
Cuộc thi còn góp phần thắt chặt tình hữu nghị và sự hiểu biết về văn hóa giữa hai đất nước Đan Mạch và Việt Nam.
Đặc biệt là với thế hệ trẻ.
Sau 2 tháng phát động và triển khai, cuộc thi đã nhận được sự hưởng ứng và tham gia nhiệt tình.
Của các em học sinh trên toàn quốc với hơn 15.000 bức tranh dự thi từ 29 tỉnh thành.
Năm nay giải đặc biệt của cuộc thi đã được trao cho em Nguyễn Khánh Linh, 6 tuổi.
Với bức tranh "Đừng để rác thải thành đồ ăn của biển".
Tại sự kiện cũng diễn ra lễ trao tặng hơn 400 bức tranh dự thi cho Bệnh viện Nhi Trung ương.
Đây là năm thứ hai ban tổ chức trao tặng tranh cho các bệnh viện nhi Việt Nam.
Với mong muốn truyền tải tình thương yêu cũng như khích lệ tinh thần các bệnh nhân nhỏ tuổi.